Vòng chung kết lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng đã khép lại với chức vô địch thuộc về đội pháo hoa của nước Ý.
Các đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tới dự buổi lễ.
Về nhì trong đêm chung kết là đội pháo hoa Antas Pyrovision tới từ Hoa Kỳ.
Ý đã không làm khán giả có mặt tại Đà Nẵng thất vọng với màn trình diễn hoành tráng cực kỳ đẹp mắt.
Những tràng pháo tới từ đất nước hình chiếc ủng liền lạc, kết hợp hài hòa giữa nhạc nền và hình, kết cấu chương trình hồi rõ ràng, xứng đáng giành được ngôi vương.
Trong khi đó, đội pháo hoa tới từ Hoa Kỳ, á quân của lễ hội, thể hiện màn trình diễn nhợt nhạt và thiếu ấn tượng so với đêm thi vòng loại trước đó.
Như vậy, Deep 2018 đã khép lại sau 2 tháng tranh tài từ ngày 30 tháng 4 đến ngày 30 tháng 6 năm 2018 của các đội đến từ 8 quốc gia.
Bao gồm Ba Lan, Pháp, Hoa Kỳ, Ý.
Hồng Kông Trung Quốc, Thụy Điển, Bồ Đào Nha và đội chủ nhà Việt Nam.